Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Nam.
Trú tại huyện Crong Năng để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Bùi Hồng Quân, chú cùng địa phương.
Vào tối ngày 10 tháng 4 tại nhà chị Thái Thị Hường ở xã Ea Tó, huyện Krông Năng.
Có tổ chức ăn nhậu và thi múa võ.
Trong đó có Quân, Nam và anh Trần Văn Đàn là em trai của Nam.
Sau khi ăn nhậu xong thì xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Nam dùng gậy đánh khiến Quân ngã gục, được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng đến 10 giờ ngày 11 tháng 4 thì tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân tử vong là do vỡ sọ.
Dập não dẫn đến suy hô hấp, tuần hoàn.
Với hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Bảy đối tượng vừa bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm đối tượng do Lê Hoàng Linh.
Trú tại thị xã An Nhơn cầm đầu đã hẹn với nhóm của Mai Võ Thái Phong.
Chú cùng địa phương để đánh nhau.
Tại đây thì có khoảng hơn 30 đối tượng sử dụng nhiều loại hung khí.
Gồm Kiếm, Phảng và Dựa rượt đuổi đánh nhau.
Quá trình hỗn chiến thì một đối tượng trong nhóm của Linh bị chém trọng thương.
Với tỷ lệ thương tật là 71.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines vừa phát đi cảnh báo.
Tới người dân khách hàng về việc đề phòng mua phải vé máy bay giả khi.
Phương thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là các đối tượng mạo danh đại lý.
Tự tạo ra các website, trang mạng xã hội với địa chỉ đường dẫn.
Thiết kế tương tự kênh của các hãng hoặc đại lý chính thức.
Sau đó quảng cáo các mức giá hấp dẫn so với mặt bằng chung để thu hút khách hàng.
Để tránh mua nhầm vé giả, nhất là dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 đang tới gần.
Khách hàng nên mua vé trực tiếp trên website, các phòng vé đại lý chính thức.
Của hãng trong và ngoài nước. Đồng thời khách hàng nên lấy phiếu thu.
Hóa đơn khi mua vé.

khách hàng nên lấy phiếu thu quá đơn khi mua vé

Không chỉ phải tham gia thi tốt nghiệp trung học phổ thông mà anh Duy còn tham gia thêm 3 kỳ thi đánh giá năng lực khác.
Vì thế mà áp lực tăng lên gấp nhiều lần.
Kỳ thi trong năm nay. Đầu tiên là kỳ thi IELTS, em dự định em sẽ phải đạt được 6.5 hoặc hơn nữa.
Thứ hai sẽ là kỳ thi đánh giá năng lực quốc gia Hà Nội.
Thứ ba sẽ là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Em đang cố gắng hết sức luyện đề để chuẩn bị cho tất cả kỳ thi.
Để có kết quả tốt nhất.
Kỳ thi Trung học phổ thông năm nay được tổ chức sớm hơn 2 tuần so với năm trước.
Để thuận lợi cho thí sinh, nhiều trường đã bố trí một số tiết phụ đạo vào buổi chiều hoặc cuối tuần.
Cho cả khối 12, giáo viên sẽ chọn những nội dung trọng tâm mà các em bị hỏng kiến thức để ôn luyện.
Giúp các em nắm chắc các kiến thức đã học.
Sự hỗ trợ từ các thầy cô và nhà trường thì cũng giúp cái việc ôn tập của em nó diễn ra dễ dàng hơn ạ.
Cái kế hoạch này nó trải dài.
Từ đầu năm, nhưng tuy nhiên thì bắt đầu từ học kỳ 2 thì cái kế hoạch đó nó tập trung, nó tăng cường hơn.
Và mỗi một nhà trường thì đều có các vòng ôn tập khác nhau.
Và chúng tôi sẽ kết thúc ôn tập gần như toàn diện vào tháng 5.
Và sang tháng 6 thì các em sẽ được ôn tập chuyên sâu.
Và chắc chắn là đến thời điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì các em đã đủ hành trang để các em tự tin bước vào phòng thi.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay cơ bản giữ ổn định như năm 2020.
Tuy nhiên sẽ tăng cường hợp lý một số nội dung liên quan đến vận dụng thực tiễn ở một số môn.
Để từng bước tiệm cận với định hướng đánh giá năng lực phù hợp với mục tiêu của chương trình giáo dục phổ thông hai nghìn mười tám.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã công bố đề thi tham khảo cho các nhà trường để giúp học sinh có định hướng ôn tập.
Bắt đầu kết thúc học kỳ 1 thì chúng tôi đã chỉ đạo các cái tổ nhóm bộ môn là xây dựng kế hoạch tổ chức ôn thi tốt nghiệp cho học sinh.
Để đáp ứng cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông đạt cao nhất.
Nhà trường cũng chỉ rõ là cũng đề nghị các đồng chí giáo viên các cái tổ nhóm chuyên môn phân tích dữ liệu kết quả thi của năm.
Để từ đó đánh giá thực trạng và nâng cái kết quả, tìm các biện pháp để đảm bảo cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông của nhà trường.
Kỳ thi năm nay diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6, gồm 5 bài thi: toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và hai bài thi tổ hợp là khoa học.
Tự nhiên, tổ hợp các môn vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội, tổ hợp các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Đối với thí sinh học chương trình giáo dục trung học phổ thông, tổ hợp các môn lịch sử, địa lý đối với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài dịch bệnh được kiểm soát, mới đây tại trường trung học cơ sở Khánh Yên, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Xuất hiện chùm ca bệnh COVID-19. Ngay khi được phát hiện thì công tác phòng chống dịch đã được triển khai khẩn trương, không để dịch bệnh lây lan.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Văn Bàn, ngày 8 tháng 4 năm 2023, trên địa bàn phát hiện 50 người mắc COVID-19, đều là cán bộ giáo viên và học sinh trường Trung học cơ sở Khánh Yên.
Các ca mắc COVID-19 được thực hiện cách ly tại gia đình và tham gia học trực tuyến. Nhà trường duy trì hoạt động giáo dục bình thường nhưng tạm dừng các hoạt động tập thể.
Hiệu trưởng Trung học cơ sở Khánh Yên Trần Văn Tẩy cho biết, để ngăn chặn dịch lây lan, trường đã phối hợp với trung tâm y tế huyện phun khử khuẩn toàn bộ khuôn viên trường học, lớp học.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng, tình hình dịch bệnh COVID-19 và các bệnh truyền nhiễm khác trên địa bàn huyện cơ bản vẫn được kiểm soát.
Qua đó thì tháo gỡ khó khăn vướng mắc liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an với chức năng là cơ quan quản lý nhà nước cũng đã khẩn trương rà soát, tổng hợp ngay những khó khăn vướng mắc trong thực hiện các quy định của pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Các tổ công tác cũng đã được thành lập để làm việc trực tiếp với các địa phương.
Nhanh chóng tháo gỡ, đề xuất cơ quan cấp có thẩm quyền xem xét sửa đổi bổ sung các quy chuẩn liên quan đến công tác đầu tư xây dựng và các công trình hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân, doanh nghiệp phù hợp với tình hình thực tế.
Thông tin cụ thể hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Nguyễn Văn Bình, trưởng phòng khoa học công nghệ và kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.

đề xuất cơ quan cấp có thẩm quyền xem xét sửa đổi bổ sung các quy chuẩn liên quan đến công tác đầu tư xây dựng và các công trình hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân doanh nghiệp phù hợp với tình hình thực tế

Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.